Liên quan tới hai cây xưa có giá trị lên tới hàng trăm tỷ đồng tại xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Ngày 27 tháng 1, cộng đồng dân cư thôn Phụ Chính đã bắt đầu chặt hạ hai cây sưa này dưới sự giám sát của chính quyền địa phương.
Tại thôn Phụ Chính có hai cây sưa đỏ quý hiếm, một cây có tuổi đời trên 50 năm và một cây trên 100 năm.
Trước đó, người dân thôn Phụ Chính đã có nguyện vọng được bán hai cây sưa đỏ này vì cây trên 100 tuổi có hiện tượng bị khô mục.
Hai cây xưa cũng phải mặc áo giáp sắt và được người dân canh giữ ngày đêm để tránh kẻ gian.
Sau khi làm đơn xin các cấp có thẩm quyền, tháng 10 năm 2018, Hà Nội đã có văn bản yêu cầu các ban ngành hướng dẫn người dân khai thác cây sưa theo đúng trình tự pháp luật.
Hai cây sưa được chặt hạ trong sự đồng thuận và hài lòng của người dân. Nguyện vọng của nhân dân nói chung là cũng đã là năm nay rồi. Trước đây năm 2010 cũng đã bán đi một số cảnh. Thế và trước khi giải hạ cái này á là chúng tôi đã họp dân.
ba cây xưa được chặt hạ trong sự đồng thuận và hài lòng của người dân khai thác cây xưa theo đúng trình tự pháp luật
Ra Tết chúng tôi sẽ tổ chức thuê đơn vị đấu giá chuyên nghiệp để về giúp chúng tôi là bán để cho đảm bảo công khai minh bạch và nó cái giá nó được đảm bảo.
Chúng tôi là để dùng vào các cái công việc là tâm linh là cho làng. Hiện tại chúng tôi đang làm là chùa và là quán rồi các cái công trình khác.
Trước đó, năm 2010 đã có thương lái đến trả giá hơn 100 tỷ cho mỗi cây sưa.
Trong năm này.
Người dân cưa một cành cây và bán với giá 20,5 tỷ đồng để lấy kinh phí xây đình làng.